Công an tp Hồ Chí Minh đã tổ chức trao kinh phí hỗ trợ cho cán bộ chiến sĩ bị thương, phơi nhiễm HIV trong khi làm nhiệm vụ.
Với số tiền 105 triệu đồng từ Văn phòng Thành ủy hỗ trợ.
Chín cán bộ chiến sĩ thuộc các đơn vị công an quận 1, quận 4, quận 5, quận 8, quận 9 và công an huyện Cần Giờ bị thương.
Phơi nhiễm HIV trong quá trình công tác, chiến đấu từ đầu năm đến nay.
Thay mặt Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an thành phố, Thiếu tướng Trần Đức Tài bày tỏ sự cảm kích, trân trọng của mình.
Trước sự dũng cảm, quên mình, sự đóng góp của các cán bộ chiến sĩ trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Giữ gìn sự bình yên của thành phố.
Đồng chí yêu cầu các đơn vị chức năng thuộc Công an thành phố cần chủ động đề xuất, quan tâm hơn nữa chế độ, chính sách.
Đối với các cán bộ chiến sĩ, giúp cán bộ chiến sĩ yên tâm phục vụ công tác.